Liên quan đến công tác phòng ngừa chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2019, công tác thi hành án năm 2019 cũng như công tác phòng chống tham nhũng năm nay.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề hành lang Quốc hội chung quanh vấn đề này.
Theo nhiều đại biểu, trong thời gian vừa qua, việc đấu tranh với tội phạm tín dụng đen đã đạt được nhiều thành công.
Tuy nhiên, trong công tác quản lý còn tồn tại nhiều kẽ hở, hoạt động cho vay nặng lãi vẫn diễn ra dưới nhiều hình thức núp bóng của các công ty tài chính.
Thủ đoạn của các loại tội phạm liên quan tới cái tín dụng đen, cho vay nặng lãi thì nó ngày càng tinh vi hơn để đối phó với cái sự phát hiện của các cái lực lượng chức năng.
Và riêng về cái lĩnh vực này ở trên địa bàn Tây Nguyên, phải nói rằng là trong năm, đặc biệt là công an Đắk Lắk.
Thì phải nói rằng là trong năm 2019 thì Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện xử lý hàng chục.
Các cái băng nhóm, rồi các cái tổ chức liên quan tới cái hoạt động tín dụng đen và cho vay nặng lãi.
Tôi cũng đề nghị là chính phủ sẽ đánh giá lại xem cái hiệu quả của cái mô hình kinh doanh này.
Nó có thực sự tác động đến phát triển kinh tế xã hội không? Có đúng là đem lại cái việc làm cho người lao động không?
Có đúng là tác động đến tăng trưởng kinh tế không? Có đúng là đóng góp cho ngân sách được nhiều không?
Hay là nó là một cái nơi dung dưỡng.
Cho các cái hình thức hoạt động tội phạm nó ẩn nấp ở đây.
Đại biểu nhận định hoạt động tín dụng đen và cho vay nặng lãi diễn ra tại nhiều tỉnh địa phương trong cả nước.
Nhất là những địa phương có nhiều hộ nghèo.
Đại biểu đề nghị chính phủ xem xét lại một cách nghiêm túc về việc cho ra đời các công ty tài chính nhằm quản lý chặt chẽ hoạt động này.